Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cùng đoàn đại biểu Quốc hội đơn vị thành phố Cần Thơ.
Tiếp tục lịch tiếp xúc cử tri tại phường An Bình, quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ.
Trước kỳ họp lần thứ 5 Quốc hội khóa 14.
Tại buổi tiếp xúc, cử tri phường An Bình đề nghị Quốc hội phải có chế tài nghiêm minh.
Xử lý những vụ việc tham nhũng lãng phí, nhất là tăng cường công tác quản lý.
Giám sát vấn đề thu hồi tài sản từ các vụ án tham nhũng.
Về vấn đề ngành hàng thực phẩm gia súc, gia cầm nhập theo đường tiểu ngạch quá nhiều.
Làm ảnh hưởng đến mặt hàng nội địa của bà con nông dân, chính phủ các bộ ngành trung ương.
Cần tăng cường công tác kiểm tra và thực hiện đồng bộ các giải pháp để ngăn chặn vấn đề thực phẩm bẩn.
Quan tâm đầu tư khuyến khích phát triển sản xuất, chế biến, kinh doanh, sử dụng thực phẩm sạch.
Tìm đầu ra ổn định cho sản phẩm nông nghiệp, đồng thời tăng biện pháp xử phạt các cá nhân.
Cơ sở kinh doanh có hành vi chế biến thực phẩm bẩn và mua bán cho người tiêu dùng.
Cử tri cũng đề nghị Quốc hội, Chính phủ có giải pháp tạo thuận lợi cho việc khám.
Chữa bệnh cho người có thẻ bảo hiểm y tế, quan tâm đến xây dựng các trường mầm non.
Tiểu học đạt chuẩn quốc gia, tăng cường giải quyết việc làm nông dân.
Sinh viên mới ra trường gắn với giảm nghèo bền vững.
Cần có cơ quan chịu trách nhiệm về tình trạng thuốc y tế, thuốc bảo vệ thực vật, phân bón giả kém chất lượng.
Phát biểu ý kiến tại buổi tiếp xúc cử tri.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân ghi nhận những ý kiến của cử tri rất chất lượng.
Đóng góp về sự phát triển của đất nước, đồng thời phân tích giải đáp nhiều vấn đề cử tri đặt ra.
Chủ tịch Quốc hội cũng đồng tình với cử tri và cho rằng.
Cần có chế tài xử phạt nghiêm minh những tổ chức cá nhân sử dụng tiền ngân sách, tài sản công.
Làm thất thoát, lãng phí, tham nhũng và Quốc hội sẽ giám sát chặt chẽ vấn đề này.
Nhất là các dự án đầu tư từ các nguồn vốn.
Những ý kiến kiến nghị của cử tri, Chủ tịch Quốc hội yêu cầu đoàn đại biểu Quốc hội Cần Thơ.
Ghi nhận để Quốc hội xem xét giải quyết trong thời gian tới.